đạt được như là mong muốn như hiện trạng ban đầu
Như vậy là cả hai vị đều cho rằng.
Là cái việc khai thác tài nguyên.
Nó sẽ ảnh hưởng làm biến đổi cái kết cấu đất đai.
Nó làm thay đổi cái thảm thực vật.
Thậm chí nó tạo ra những nguy cơ ô nhiễm.
Về nước, về không khí.
Và thậm chí kể cả rác thải trên mặt đất nữa.
Vì vậy chúng ta phải hoàn nguyên.
Theo nghĩa tức là trả lại.
Cái trạng thái gần như ban đầu.
Bởi vì không thể 100% như là luật sư Tùng nói.
Nhưng mà phải đáp ứng được những yêu cầu đặt ra.
Của chính phủ.
Về vấn đề bảo vệ môi trường.
Về vấn đề về bảo vệ an toàn cho con người.
cũng như vấn đề khác đúng không ạ
Đó là cái yêu cầu của vấn đề về hoàn nguyên.
Nhưng mà hoàn nguyên như vậy liệu nó có tốn kém hay không?
Thưa giáo sư ạ.
Vâng, chắc chắn là tốn kém.
Bởi vì là sự thực mà nói.
Tất cả những cái khai thác mỏ.
Cho đến nay thì người ta thấy.
Cái tác động môi trường của nó cực kỳ lớn.
Về mặt pháp luật cũng như về mặt kỹ thuật.
Là anh phải hoàn nguyên.
Anh phải chi trả một khối lượng tiền khá lớn.
Và chúng ta cũng biết rằng từ cái việc đào bới một cái.
Một cái khu vực mỏ.
Thì cũng có phải là nhỏ bé gì đâu.
Một khu vực khá rộng vài chục hecta có.
Và hàng trăm hecta có.
Kể cả bãi đổ đất đá.
Thì bây giờ anh phải lập lại.
Phải hoàn trả lại.
Như khung cảnh ngày xưa, tức là cực kỳ, cực kỳ tốn kém.
Rất là cảm ơn giáo sư.
Thưa luật sư Hoàng Tùng.
Ngoài cái vấn đề về mặt lợi ích.
Và những cái chi phí.
Tài chính dự kiến là đắt đỏ.
Khiến chủ mỏ.
Là họ tìm một cách để trốn tránh.
Thì phải chăng còn lý do nào nữa?
Mà khiến cho họ có thể trốn tránh được.
Ví dụ vấn đề luật thì sao, thưa luật sư?
Tôi thấy rằng là qua cái công tác.
Nghiên cứu pháp luật.
Thì chúng tôi thấy rằng là.
Cái việc mà quy định pháp luật.
Về vấn đề hoàn nguyên này.
Về bản chất là.
Có loại luật thì chưa có.
Có loại luật thì thiếu tính nghiêm minh và răn đe.
Tôi cho rằng là.
Cái việc răn đe.
Với.
Với một cái loại hành vi này.
Chúng ta chưa được xem trọng.
Các anh thấy rằng là.
Cái quá trình nghiên cứu này.
Rồi báo cáo tác động môi trường này.
Rồi đi đến là khai thác.
Trong cái quá trình khai thác.
Thì nó còn liên quan đến hàng loạt.
Các cái phụ trợ khác.
Thì chúng ta là có quy định rất rõ ràng.
Thế nhưng mà.
Cái vấn đề mà sau khai thác ấy.
Thì chưa, chúng ta chưa.
chúng ta chưa chú trọng đến
Cái vấn đề này là cái kẽ hở của pháp luật.
Mà tôi cho rằng là cần phải.
Để chúng ta xây dựng những cái.
Khung pháp lý cho nó có cái tính.
Điều này nó đảm bảo cái việc sử dụng tài nguyên lâu dài.
Nói như ông thì.
Phải chăng là luật hiện nay là chưa hề có quy định nào?
Về vấn đề buộc phải hoàn nguyên.
Thưa anh và thưa quý vị.
Là đối với cái quy định pháp luật hiện hành.
Trong cái luật bảo vệ tài nguyên.
Tức là cái luật bảo vệ môi trường này.
Luật khoáng sản.
Các cái nghị định hướng dẫn thi hành.
Thì cũng có đề cập đến vấn đề này.
Và đặc biệt là trong.
Số 38 năm 2015.
Của Bộ Tài nguyên Môi trường.
Chắc chắn bác Võ đây là nắm rõ nhất.
Thời 2015 đó.
Về cái việc cải tạo rồi phục hồi môi trường.
Trong cái hoạt động khai thác khoáng sản.
Nó có cả một cái thông tư.
Có cả một thông tư là phải làm thế nào.
Sau khi mà hết hạn.
Hết cái thời hạn.
Để đóng cửa mỏ này.
Rồi phải lập các cái báo cáo.
Rồi xin phê duyệt.
Khi mà đã hoàn thành cái việc khai thác.
Thì đấy chính là cái việc sau.
Sau khai thác đó.
Thế nhưng mà đối với doanh nghiệp.
Mà lại không chú trọng đến cái vấn đề.
Để mà hoàn nguyên.
Thì chúng ta có cái chế tài gì?
Các vị rằng là.
Nó chỉ hiện tại bây giờ thì.
Chúng tôi thấy rằng là chỉ có duy nhất.
Có một cái thông tư về.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Về cái lĩnh vực.
Khai thác khoáng sản.
Và nguồn nước.
Thì trong đó cái thông tư.
Thì cái nghị định số 33 năm
Thì tại Nghị định 33/2017 này.
Ban hành ngày mùng 3 tháng 4 năm 2017.
Thì quy định.
Nếu mà doanh nghiệp.
Tổ chức cá nhân đấy.
Mà không thực hiện cái việc hoàn nguyên.
Thì chỉ bị phạt hành chính.
Mà cao nhất.
Thì cũng chỉ là 250.
Triệu. Rồi.
Đó là cái con số cao nhất.
Trong cái nghị định 33 này.
Chúng tôi thấy rằng.
Nó chưa có cái sức răn đe.
Ở góc độ quản lý nhà nước.
Thì theo giáo sư là.
Là cái nội dung.
Cũng như là cái yêu cầu.
Và liệu là có những cái kẽ hở nào nữa không?
Trong cái quản lý nhà nước.
Về vấn đề hoàn nguyên này.
Để khiến cho cái tình trạng đó.
Nó lại rất là phổ biến như vậy.
Chúng ta cái thứ nhất.
Là cái lỗ hổng.
Thì luật sư vừa mới phân tích rồi.
Tôi hoàn toàn nhất trí.
Khung về yêu cầu hoàn nguyên.
Thì đã được xác định.
Trong luật khoáng sản.
Luật khoáng sản nào cũng có.
Tức là chúng ta biết.
Chứ không phải không biết chúng ta.
Chúng ta đặt đấy như một cái yêu cầu lớn.
Về mặt môi trường.
Là có cả.
Thế nhưng mà bây giờ là xử lý.
Cái yêu cầu chi tiết đó như thế nào?
Trên thực tế.
Thì cũng có trong nghị định.
Rồi xử phạt đối với những trường hợp không làm.
Cũng có trong nghị định.
Về xử phạt vi phạm hành chính.
nghị định ba mươi ba
Như luật sư vừa mới giới thiệu.
Rồi kể cả việc hoàn nguyên như thế nào.
Ta cũng đã có một thông tư.
Tức là Bộ Tài nguyên Môi trường cũng đã có một thông tư.
Hướng dẫn chi tiết là.
Trình tự thủ tục cái việc họ nên.
Phải làm những cái gì?
Thì tôi cho rằng cái mức độ chi tiết thì còn khá hơn nhiều luật khác.
Thế nhưng mà chỉ có một cái điều là.
Tại đây thì nó có một cái độ vênh.
Là cán bộ nhà nước các cấp.
Có vẻ như là không nhiệt tình.
Làm việc này.
Ví dụ như là cái thứ nhất là.
Là đúng, tôi công nhận.
Là trong bộ luật hình sự.
Là không có cái tội danh này.
Không có cái cách.
Đưa vào khung hình sự những cái việc.
Mà gọi là không hoàn nguyên.
Thế thì có nghĩa là ta xử phạt.
Theo vi phạm hành chính.
Cái tội danh này chỉ ở mức xử phạt hành chính.
Tức là chưa thuộc phạm vi.
Của hình sự.
Bởi vì là đến khi ta thấy nó trầm trọng nữa.
Thì ta đưa vào hình sự.
Thôi được, ta cứ công nhận là hành chính.
Thế thì cái như luật sư vừa nói đấy, cái.
Cái mức phạt cao nhất là 250 triệu.
Thế nếu mà cái biên bản xử phạt.
Mà chỉ 250 triệu.
Thì ông nào cũng thích.
Xong là 250 triệu mà không phải hoàn nguyên nữa.
Thì tốt quá.
Bởi vì việc hoàn nguyên có thể nó đòi đến.
Tiền tỷ chứ không phải là tiền triệu.
Vâng, rất là cảm ơn hai.
Thưa quý vị.
Theo khoản 1 điều 2 quyết định 18.

Ngày 29 tháng 3 năm 2014.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về cải tạo phục hồi môi trường.
Và ký quỹ cải tạo phục hồi môi trường.
Đối với hoạt động khai thác khoáng sản.
Đã quy định rõ.
Cải tạo phục hồi môi trường.
Đối với hoạt động khai thác khoáng sản.
Là hoạt động đưa môi trường.
Hệ sinh thái bao gồm đất, nước, không khí.
Cảnh quan thiên nhiên, thảm thực vật.
Tại khu vực khai thác khoáng sản.
Và các khu vực bị ảnh hưởng.
Do hoạt động khai thác khoáng sản.
Về trạng thái môi trường.
Gần với trạng thái môi trường ban đầu.
Hoặc đạt được các tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Về an toàn, về môi trường.
Và phục vụ các mục đích có lợi.
Cho con người nhằm tránh tất cả.
Những cái hệ lụy có thể xảy ra.
Và đảm bảo phát triển bền vững.
Đây là yêu cầu rất nghiêm khắc về mặt pháp luật.
Cũng như là yêu cầu thực tiễn.
Tuy nhiên vấn đề đang bị buông lơi.
Vậy cần phải làm gì?
Để xử lý nghiêm.
Để đưa tất cả những cái hoạt động hoàn nguyên.
Trở thành bắt buộc.
Đối với doanh nghiệp.
Và trở thành trách nhiệm đối với chính quyền.
Trước khi trả lời vấn đề này.
Xin mời các quý vị cùng với nhà khách mời.
Chúng ta xem một tổng hợp mới.
Do Truyền hình Nhân dân mới thực hiện.
Đây là khu vực mỏ đá lèn chùa.
Thuộc khối 6 và khối 9 phường Quỳnh Xuân.
Thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Đã gần 2 năm kể từ ngày ra quyết định.
Chấm dứt khai thác.
Nhưng việc hoàn nguyên, san lấp trả lại mặt bằng.
Trồng cây xanh bàn giao lại cho địa phương.
Vẫn không được.
Các doanh nghiệp ở đây nghiêm túc thực hiện. Đáng ra các doanh nghiệp khi hết giấy phép phải hoàn nguyên trả lại môi trường thì để lại một cái không gian rất là nham nhở cũng như là nguy hiểm cho những người dân xung quanh. Đây cũng là một cái hiện trạng phổ biến và rất nhiều của các cái mỏ khai thác tại Nghệ An.
Cảnh quan nham nhở.
Những cây xanh trồng trên đá.
Một cách hình thức ngay bên cạnh những hố nước.
Có diện tích hàng chục nghìn mét vuông.
Nhiều nơi có độ sâu hàng chục mét nước.
Khiến những người dân sinh sống.
Ở quanh khu vực này.
Luôn có cảm giác bất an.
Trẻ con xung quanh đây cũng rất là đông.
Mà thật ra trẻ con chơi.
Có khi dẫn đến nguy hiểm.
Có thể là.
Đó là một cái tác hại cũng rất là lớn.
Và đặc biệt thì.
Hơn 10 năm dân ở đây sống.
Với cảnh bụi bặm quen rồi.
Thì rất là mong muốn có một cái nguyện vọng.
Đối với cấp trên.
Đó là rất là mong được hoàn thổ.
Cái mỏ đá này.
Đặc biệt, mặc dù đã bị các cơ.
Quan chức năng xử phạt.
Và nhiều lần nhắc nhở.
Song các doanh nghiệp vẫn chây ý.
Và gần như bỏ mặc.
Chỉ để lại những biển cấp.
Và những hàng rào.
Và cả những máy móc như thế này.
Về giám đốc của công ty đó.
Thì trên thực tế là họ là người đấy.
Nhưng công việc họ đi làm.
Trên thực tế mà chứ để mà địa phương.
Mà liên lạc cho giám đốc của công ty đỡ.
Thì cũng cực kỳ là vất vả khó khăn.
Bởi vì họ không ở một nơi.
Với khối lượng khai thác như vậy.
Những người dân ở quanh khu vực này.
Đã sống hàng chục năm.
Với cảnh khói bụi.
Tiếng ồn do khai thác mỏ.
Giờ đây khi mỏ đã hết hạn.
Họ lại thêm nỗi lo.
Do những vết sẹo sâu hoằm.
Ngay bên cạnh.
Mặc dù chính quyền địa phương.
Đã nhiều lần kiến nghị.
Tuy nhiên khu vực này.
Vẫn chưa được giải quyết rứt điểm.
Đối với các cái đơn vị.
Mà hiện nay đang khai thác trên địa bàn.
Thì chúng tôi đề nghị với ngành tài nguyên.
Là chúng ta có thể là phải cân đối lại.
Ký quỹ hoàn thổ ấy.
Làm sao để đủ.
Để sau này.
Chúng ta có cái sự răn đe.
Cũng như là để cho.
Các cái đơn vị mà khai thác.
Họ phải có cái phương án.
Và có cái sự tích cực.
Trong cái chuyện là phải hoàn thổ lại.
Mà nếu họ không làm.
Thì quỹ đó đủ để.
Chúng ta có thể thuê một đơn vị độc lập.
Để chúng ta thực hiện cái chuyện hoàn thổ.
Đúng như theo cái quy hoạch.
Theo phương án mà tỉnh đã phê duyệt.
Như vậy, ngay cả khi đã được luật hóa.
Song tình trạng những quả đồi nham nhở.
Những cửa mỏ chống hoách.
Những cái hồ bất đắc dĩ.
Vẫn tồn tại ngay cả khi có sự can thiệp.
Của các cơ quan chức năng.
Chế tài xử phạt đã quy định rõ.
Tuy nhiên, việc cấp phép cho các doanh nghiệp trước khi khai thác.
Cần thiết phải chặt chẽ.
Và có trách nhiệm với môi trường hơn nữa.
Các doanh nghiệp phải thực hiện nghiêm túc.
Tuân thủ luật pháp, nâng cao đạo đức.
Và trách nhiệm với xã hội và môi trường.
Cho đến nay, việc hoàn nguyên hình thức.
Chậm hoàn nguyên, nhiều doanh nghiệp chây ý.
Chạy làng đang tồn tại ở nhiều địa phương.
Đang gây bức xúc trong dư luận. Vâng, thưa hai vị khách mời, có thể nói là vấn đề bức xúc trong
Khi đã kết thúc cái việc khai khoáng.
Thì tôi cho rằng là chúng ta phải đưa ra một cái giải pháp.
Trên cơ sở hiện nay chúng ta nâng cấp tất cả.
Các luật hiện hành có liên quan như.
Bộ luật dân sự, như luật khoáng sản, luật bảo vệ môi trường, luật đất đai.
Cùng một lúc ta đưa ra là xem giải pháp nào.
Để nó thống nhất giữa các luật.
Tất nhiên mỗi một luật.
Thì có cái chuyên đề, cái chuyên ngành riêng của mình.
Thế nhưng mà phải giải quyết vấn đề hoàn nguyên của khai thác khoáng sản.
Hay là giải quyết chung tất cả những vấn đề.
Về khai thác khoáng sản.
Mà có liên quan đến cái chuyên ngành này.
Việc thứ hai là thực thi luật pháp.
Thực thi luật pháp thì có cái câu chuyện của.
Chính quyền địa phương các cấp.
Câu chuyện của chủ mỏ.
Tức là các cái doanh nghiệp.
Mà đệ trình một cái dự án khai thác mỏ.
Và chúng ta cũng phải đưa vào.
Cả cái gọi là cái phương thức để thực thi pháp luật.
Đối với quyền giám sát của người dân.
Thế bây giờ nói rằng người dân.
Luật đất đai là quy định rất cụ thể người dân.
Người dân có quyền trực tiếp giám sát.
Tức là từng hộ gia đình cá nhân một là có quyền trực tiếp giám sát.
Xong rồi để lửng ở đấy.
Người dân bảo bây giờ tôi giám sát tôi đưa cho ai?
Không biết đưa cho ai cả.
Tức là dân muốn thực hiện quyền giám sát của mình.
Thì phải có chỗ để mà đưa.
Cái kiến nghị giám sát.
Cái kiến nghị kết quả.
Từ cái việc giám sát độc lập của mình.
Thì có việc thực thi từ phía chính quyền.
Có việc thực thi từ phía chủ đầu tư.
Có việc thực thi từ việc.
Là trách nhiệm của chính quyền.
Mở cái kênh giám sát.
Để cho người dân đưa cái ý kiến giám sát.
Rất là cảm ơn giáo sư.
Thưa luật sư Hoàng Tùng.
Lúc đấy ông có nói vấn đề là.
Trong quy định pháp luật hiện hành.
Mới sử dụng cái công cụ phạt ở mức độ rất là thấp.

Và trong các cái quy định.
liên quan tới vấn đề khách sát tầm nguyên môi trường
Cũng đã có những cái quy định vấn đề về ký quỹ.
Môi trường, quỹ quỹ hoàn nguyên.
Vậy thì theo ông.
nhưng mà những cái
Những cái mức cụ thể của cái việc ký quỹ hoàn nguyên.
Cũng như là mức phạt nếu không.
Nếu không hoặc là chậm hoàn nguyên.
Thì đã đủ lớn hay chưa?
Ông có những cái đề xuất gì bổ sung hoặc là thay thế hoặc là nâng cấp?
Hoặc là có những cái.
Ý tưởng gì về xung quanh vấn đề về mức phạt này không ạ?
Theo tôi nhìn chung.
Thì luật của chúng ta.
Như giáo sư Võ nói là luôn đi sau.
Và đi theo thực tế.
Tôi đề nghị và kiến nghị rằng là.
Chúng ta phải xem xét để mà sửa đổi.
Những cái quy định này.
Thứ nhất là quy định.
Và cái.
Ký quỹ thì chắc chắn là chúng ta là.
Là phải nâng cái mức ký quỹ lên.
Việc thứ hai là đối với cái xử phạt hành chính.
Thì nó chưa thể đủ sức răn đe.
Đó là cái số tiền phạt.
Rất thấp so với.
Cái thu nhập hoặc là so với.
Hậu quả mà doanh nghiệp.
Đưa ra và doanh nghiệp phải chịu.
Thứ ba nữa là.
Đối với cái luật hình sự.
Trong cái quy định của.
Cái điều 227 như tôi vừa dẫn.
Thì nó chỉ có quy định chung.
Về hoạt động.
Khai thác khoáng sản.
Đương nhiên khai thác khoáng sản thì cũng là.
Cái việc là anh khai thác rồi.
Mà anh chưa hoàn nguyên.
Nó vẫn có.
Thế nhưng chúng ta phải chỉ rõ hơn.
Để chúng ta nói rằng là pháp luật.
Là có cái quy định về cái này.
Nhưng rất cụ thể.
Và cái sức răn đe nó cũng phải khác.
Thì khi chúng ta nâng cái.
Cái mức ký quỹ này.
Nâng cái số tiền phạt.
Đây chủ yếu là.
Các cá nhân thì ít lắm nha.
Chủ yếu là các cái tập đoàn.
Nhà nước hoặc là tư nhân.
Các doanh nghiệp thôi.
Các doanh nghiệp với.
Những cái tiềm lực về tài chính.
Tiềm lực về kỹ thuật, đúng không ạ?
Và được cái sự khuyến khích đầu tư nữa.
Thì các doanh nghiệp thì đương nhiên chúng ta phải.
Đưa cái mức phạt hành chính.
Nó lên hợp lý.
Đây là một cái cần phải làm.
Và làm ngay.
Thế còn sắp tới chưa sửa được những cái yêu cầu đó.
Thì tôi có đề nghị là như thế này.
Thứ nhất là Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cần phải có một cái thống kê.
Dựa trên thống kê của các sở tài nguyên môi trường.
Để thống kê xem cái địa bàn khu vực nào.
Nóng về cái vấn đề này.
Ví dụ như tôi nói là trong phóng sự của mình.
Về Hoàng Mai.
Hoàng Mai của Nghệ An, đúng không ạ?
Những cái vấn đề nóng ở chỗ đó.
Thì cái giải pháp là cái gì?
Chúng ta phải có cái giải pháp.
Đó là xem xét.

Về cái điều khởi.

đó là đối với doanh nghiệp đó hay không
Vì chúng ta, luật chúng ta bây giờ là có khởi tố.
Truy cứu trách nhiệm hình sự pháp nhân.
Thì doanh nghiệp gây thiệt hại.
Trong trường hợp này.
Là đối với cái hậu quả.
Nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Toàn là hậu quả lớn ạ.
Vậy thì chúng ta có đủ.
Cái điều kiện để mà xem xét về hình sự pháp nhân.
Đối với cái loại tội danh.
Bộ luật hình sự.
Về tội phạm về môi trường.
Đối với hoạt động khai thác khoáng sản. Đấy.
Xử lý hình sự.
Và trong khi đó thì chúng ta phải xem xét.
Cá thể hóa cái tội phạm.
Nếu mà doanh nghiệp bảo là họp hội đồng quản trị.
Chúng tôi vẫn đầu tư.
Vẫn dành ra cái quỹ.
Chúng tôi vẫn làm cái báo cáo đối với sở.
Tài nguyên môi trường.
Để mà xin các anh duyệt cho cái phương án hoàn nguyên.
Thế nhưng mà cái ông.
Chủ tịch hội đồng quản trị.
Ông lại bảo là đợt này tôi phải dùng cái quỹ này sang đây.
Chúng tôi không chi cái tiền đó.
Thì đó là ý chí cá nhân.
Phải xem xét trách nhiệm hình sự cá nhân.
Đối với một cái.
Hành vi cụ thể trong cái việc điều hành của doanh nghiệp.
Thế rồi trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Khi mà anh liên tục mà anh nhận được đơn thư.
Anh không tiến hành xuống.
Để kiểm tra lập đoàn.
Để mà đánh giá tác động, đúng không ạ?
Nhất là Sở Tài nguyên Môi trường, thanh tra Sở Tài nguyên Môi trường.
Thì trách nhiệm của chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố là phải xem xét.
Mà ở đây chúng ta thấy rằng cái hậu quả này.
Nó vô cùng lớn, tôi nhấn mạnh là vô cùng lớn.
Trách nhiệm về mặt pháp lý đó là chúng ta phải nâng cấp.
Thay vì phạt hành chính.
Phải phạt là hình sự.
Hình sự đối với pháp nhân, đúng không ạ?
Và cả hình sự đối với cá nhân.
Rất là cảm ơn luật sư.
Thưa giáo sư Đậu Hùng Võ.
Thế theo giáo sư, làm thế nào để mà ngăn chặn, kiểm soát và xử lý?
Vấn đề tham nhũng môi trường.
Có cần phải gọi là định danh một cái tội mới?
Trong tham nhũng không?
Và cần phải đưa ra những cái chế tài như thế nào?
Tôi cho rằng là.
Trong cái định danh.
Trong cái gọi là định nghĩa.
Về tham nhũng, hành vi tham nhũng đấy.
Thì chắc chắn là chưa có cái chuyện.
Cái nghĩa vụ.
Về môi trường là chưa có.
Như là luật sư có nói đó. Vâng.
Nhận đơn mà không trả lời thì không sao.
Rồi rồi, đấy đấy.
Thì trường hợp này tức là anh.
Anh có thể anh làm cho.
Tức là cái cách quy định của ta hiện nay.
Thì làm cho mọi người hiểu là môi trường nó cũng là cái gì.
Nó hơi cao xa.
Nó xa vời.
Nói thế thôi.
Chứ còn thì.
Bây giờ ông này ông trốn cái này cái kia.
Thì cũng coi như là ông này ông hơi.
Hơi thiếu trách nhiệm một chút.
Chưa quy nó ra thành tiền.
Tôi cho bây giờ tất cả những cái hành vi môi trường.
Phải quy được nó ra thành tiền.
Tôi nhớ xin lỗi là.
Thế giới đã nói rằng là chỉ cần ô nhiễm không khí thôi.
Việt Nam đã mất 5,8% GDP.
Đấy đấy đấy đấy.
Ô nhiễm nước còn nặng hơn.
Và các ô nhiễm khác nữa.
Rồi rồi đấy.
Tôi nói ví tức là ta phải quy nó ra được.
Các cụ ngày xưa vẫn nói là quy ra thóc.
Tức là nó phải quy ra được cái độ đo.
Mà mọi người biết nó lớn nhỏ ra sao.
Lúc đó ta mới thấy rằng.
Cái tổn hại về môi trường.
Do một doanh nghiệp gây ra.
Do một cá nhân gây ra.
Nó lớn đến chừng nào.
Đấy, thì tôi cho rằng là.
Là cần phải lượng hóa nó để.
Để từ những cái trốn tránh trách nhiệm về môi trường.
Nó trở thành hành vi tham nhũng môi trường.
Bởi vì nó là tham nhũng thực.
Đáng nhẽ anh phải chi ra.
Để làm việc công.
Tức là việc của môi trường.
Đảm bảo gọi là phục hồi môi trường.
Là việc công.
Nhưng anh không chi ra có nghĩa là.
Quan niệm một cách tương đối.
Tức là anh lấy của công.
Anh đút vào túi từng cái tiền.
Dạ vâng, rất là cảm ơn giáo sư.
Với những phân tích rất là mới.
Và cũng rất là xác đáng.
Đồng thời là cũng thể hiện.
Cái trách nhiệm và trăn trở của giáo sư.
Thưa quý vị, có thể nói là.
Việc trốn tránh hoàn nguyên.
Đó là việc trốn tránh nghĩa vụ của doanh nghiệp.
Trong cái trách nhiệm xã hội.
Cũng như là trong cái đạo đức kinh doanh.
Đồng thời cũng là sự trốn tránh pháp luật.
Hoàn nguyên là một trong những cái yêu cầu.
Động lực của phát triển bền vững.
Trong bối cảnh hội nhập.
Và một lần nữa xin cảm ơn.
Hai vị khách mời đã đến với chương trình.
Với những chia sẻ rất là hữu ích.
Và có tính tham khảo cao.
Đối với quý vị, chúng tôi xin nói lời cảm ơn.
Và hẹn gặp lại.